Sau 5 ngày làm việc nghiêm túc, trách nhiệm với nhiều hoạt động sôi nổi ý nghĩa.
Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 21 với chủ đề Xây dựng nền công nghiệp điện ảnh Việt Nam.
Dân tộc, nhân văn, sáng tạo và hội nhập đã chính thức khép lại vào tối ngày 27 tháng 11 tại thành phố Vũng Tàu.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã tham dự buổi lễ.
Vượt qua rất nhiều đại diện xuất sắc khác như phim Hai Phượng, Cua lại vợ bầu.
Truyền thuyết về Quán Tiên. Bộ phim Song Lang của đạo diễn Leon Quang Lê đã giành giải thưởng Bông Sen Vàng danh giá dành cho loại hình phim truyện điện ảnh.
Bông sen bạc thể loại phim truyện điện ảnh thuộc về Cua lại vợ bầu của đạo diễn Nhất Trung.
Phim Hai Phượng của đạo diễn Lê Văn Kiệt và Truyền thuyết về Quán Tiên của đạo diễn Đinh Tuấn Vũ.
Ngoài ra, giải Bông sen vàng dành cho thể loại phim hoạt hình thuộc về phim Người anh hùng áo vải.
Loại hình phim tài liệu thuộc về phim trông tranh của Đài Truyền hình Việt Nam.
Loại hình phim khoa học không có giải bông sen vàng và chỉ có hai giải bông sen bạc thuộc về phim Cuộc chiến chống đại dịch SARS.
Ô nhiễm nhựa ở biển của Ban Khoa giáo Đài Truyền hình Việt Nam.
Giải thưởng nữ diễn viên chính xuất sắc thuộc về Hoàng Yến Chibi, phim Tháng Năm Rực Rỡ.
Giải nam diễn viên chính xuất sắc thuộc về Trấn Thành của phim Cua lại vợ bầu.